Chuyển sang phần tin quốc tế, sáng nay theo giờ Việt Nam, tại cuộc họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về Triều Tiên.
Hai nước ủy viên thường trực là Nga và Trung Quốc đã phủ quyết một nghị quyết do Mỹ bảo trợ.
Nhằm áp đặt trừng phạt bổ sung đối với Bình Nhưỡng. 13 thành viên còn lại của Hội đồng Bảo an ủng hộ nghị quyết.
Nghị quyết được Mỹ trình lên Hội đồng Bảo an sau khi Triều Tiên ngày 24 tháng 5 tiến hành phóng ba quả tên lửa.
Trong đó có một quả được cho là tên lửa đạn đạo liên lục địa hiện đại nhất của Bình Nhưỡng. Please raise your hand.
Dự thảo nghị quyết do Mỹ đề xuất siết chặt các biện pháp trừng phạt đối với các con tàu có liên quan tới chương trình vũ khí hạt nhân hoặc tên lửa đạn đạo của Triều Tiên.
Ngoài ra, nghị quyết cũng sẽ tìm cách ngăn chặn Triều Tiên xuất khẩu nhiên liệu khoáng sản, dầu khoáng, các chất bitum và sáp khoáng.
Theo đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc Trương Quân, các biện pháp trừng phạt bổ sung đối với Triều Tiên sẽ không giúp giải quyết được bất kỳ vấn đề nào.
Và chỉ dẫn đến nhiều tác động tiêu cực cũng như leo thang đối đầu.
Trong khi đó, đại sứ Mỹ Linda Thomas Greenfield đã bày tỏ thất vọng về kết quả bỏ phiếu.
Đồng thời nhắc lại cảnh báo Triều Tiên có thể đang tích cực chuẩn bị để tiến hành một vụ thử hạt nhân.